Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Con Tum cho biết, sau hơn một tuần ra quân đồng loạt.
Giao quân kiểm tra các phương tiện cơ giới đường bộ tại 10 huyện thành phố trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra hàng nghìn lượt xe và xử phạt hơn 600 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Phạt tiền hơn 250 triệu đồng.
Các lỗi vi phạm mà lực lượng chức năng công an tỉnh phát hiện xử lý đó là không đội mũ bảo hiểm.
Chạy quá tốc độ, không có đăng ký xe, không có giấy phép lái xe, không chấp hành tín hiệu đèn giao thông.
Lạng lách và 18 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuần tra, kiểm soát.
Xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Về nồng độ cồn, sử dụng chất kích thích khi tham gia giao thông.